các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thưa quý vị, các bạn, trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19.
Lượng người tại các khu cách ly tập trung cũng đang tăng lên.
Công an thành phố Hà Nội đã chủ động có các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Lên phương án chữa cháy đối với từng cơ sở, duy trì thường trực.
Sẵn sàng chiến đấu 24 trên 24 giờ đồng hồ, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Tòa nhà A1 tại khu đô thị mới Pháp Vân Tứ Hiệp, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Với quy mô 19 tầng nổi, một tầng hầm, khu cách ly tập trung này có 252 phòng và có thể tiếp nhận khoảng 2.000 người.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hà Nội đã tiến hành rà soát.
Đánh giá hệ thống phương tiện chữa cháy tại chỗ, đội phòng cháy chữa cháy cơ sở và nguồn nước phục vụ chữa cháy.
Đồng thời lên phương án chữa cháy với các tình huống cụ thể.
Chúng tôi cũng đã tham mưu cho Đảng ủy, Ban giám đốc có những kế hoạch, phương án cụ thể.
Đối với những cái địa điểm mà khu vực cách ly, nơi tập trung đông người.
Cũng như là khu vực các cái bệnh viện mà có điều trị bệnh nhân nhiễm Covid.
Khi mà chúng tôi thực hiện xong nhiệm vụ phải có hỗ trợ của cơ quan liên quan, các cấp y tế.
Để giúp cho cán bộ chiến sĩ tôi về công tác phòng dịch cũng như là khử khuẩn.
Nếu mà có trường hợp xảy ra mà trường hợp nó có khả năng nghi nhiễm.
Thì chúng tôi có thể là cách ly luôn cái số cán bộ chiến sĩ đấy theo yêu cầu của các cấp chính quyền.
Tại thời điểm này, cán bộ chiến sĩ luôn yên tâm tư tưởng.
Để công tác và sẵn nhận và hoàn thành nhiệm vụ khi có mệnh lệnh cấp trên.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, lực lượng trực tiếp làm công tác chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cũng đã được trang bị đầy đủ các biện pháp bảo hộ, phòng dịch cá nhân.
Đảm bảo quân số ứng trực tại đơn vị, các thiết bị phương tiện phục vụ công tác chữa cháy.
Sẵn sàng 24 trên 24 giờ.
Đặc biệt, công tác tuyên truyền đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại những khu dân cư bị cách ly, khu cách ly tập trung, các bệnh viện được đẩy mạnh. Trong tình hình chống dịch hiện nay thì anh em trong đơn vị vẫn thường xuyên đảm bảo quân số trực, thường xuyên hàng sáng kiểm tra phương tiện và chuẩn bị phương tiện để đảm bảo công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu khi có nhiệm vụ, khi có điều động của cấp trên. Chúng tôi cũng đã tham mưu cho Đảng ủy và Giám đốc ra những cái kế hoạch cụ thể về công tác kiểm tra, công tác tuyên truyền.
Chúng tôi đã lồng vào chương trình phòng chống dịch của cấp chính quyền các cấp.
Và chúng tôi đã tuyên truyền về công tác phòng cháy cháy vào đó.
Chính vì vậy mà đến tại thời điểm này là phòng PC07 Công an thành phố Hà Nội.
Chúng tôi vẫn đang thực hiện tốt công tác chuyên môn cũng như là cái việc phòng chống dịch cho cán bộ chiến sĩ.
Hiện nay, chính quyền địa phương khuyến cáo người dân không ra đường nếu không có việc thực sự cần thiết.
Tránh dịch bệnh lây lan.
Việc sử dụng các nguồn điện, nguồn nhiệt tại các hộ gia đình có thể tăng lên.
Vì vậy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cũng đang tiếp tục tiến hành việc tuyên truyền.
Hướng dẫn tại các khu dân cư để người dân nâng cao ý thức và kỹ năng xử lý sự cố khi có cháy nổ xảy ra.
Vào ngày hôm nay, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đang khẩn trương phối hợp cùng với phòng nghiệp vụ Công an thành phố Hà Nội.
Điều tra một vụ hỗn chiến khiến cho một người bị thương nghi là do chúng phải đạn súng.
Vào khoảng 21 h 45 phút tối ngày hôm qua, tại trước cổng trung cư Hoàng Gia thuộc phường Quang Trung, quận Hà Đông.
Đã xảy ra vụ ẩu đả và va chạm đâm nhau bằng ô tô giữa hai nhóm đối tượng.
Đỉnh điểm là có âm thanh phát ra như tiếng súng.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng công an đã triển khai đến hiện trường nhưng các đối tượng đã bỏ đi.
Tiến hành giả soát, lực lượng chức năng xác định đã có một người liên quan đến vụ việc trên.
Bị thương do trúng đạn và đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương truy bắt các đối tượng có liên quan để làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Ban, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú ở xã Bảo Sơn, huyện Lục Nam của tỉnh Bắc Giang về tội vận chuyển tiền giả.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Lưu của tỉnh Nghệ An đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hồ Cảnh Dụng, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xóm 2B.
Xã Quỳnh Châu, huyện Quỳnh Lưu của tỉnh Nghệ An.
Và đối tượng Thái Văn Dung sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Diễn Hạnh, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An về tội không chấp hành án.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
cho những thông tin có thể được truy nã
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.